Tại nơi đây, những mảnh chai, vỏ ốc vô tri vô giác qua bàn tay và khối óc của những người thợ được khéo léo kết hợp với gỗ tự nhiên đã trở thành những tác phẩm nghệ thuật sinh động và những vật dụng trong đời sống vừa hữu ích vừa làm đẹp cho đời.
Theo thần phả của làng Chuôn Ngọ, nghề khảm trai nơi đây phát triển vào khoảng thế kỷ thứ 11 đến thế kỷ thứ 13.
Ông tổ của nghề khảm là ông Trương Công Thành, một vị tướng văn võ song toàn dưới triều Lý.
Ông là người khai nghiệp cho người dân trong vùng, tạo nên nghề khảm trai cho người dân ở Chuồn Ngọ.
Trải qua bao biến cố, thăng trầm của thời gian, nghề khảm trai ở xã Chuyên Mỹ luôn phát triển rực rỡ, mang lại cuộc sống ấm no cho người dân.
Hiện nay, toàn xã có tới 90% hộ dân làm nghề khảm trai và nhiều gia đình coi đây là nghề đem lại nguồn thu nhập chính.
Là một người thợ giỏi có tiếng trong làng, ông Nguyễn Văn Hỏi đã dành hết tâm huyết và sức lực của mình để gìn giữ và phát triển làng nghề truyền thống.
Tuổi đã cao, mắt đã kém, ông này đã không còn ngồi mài, ngồi giũa những mảnh chai, mảnh ốc nữa, nhưng dường như tuổi tác vẫn không làm nguội đi tình yêu nghề của người thợ già này.
Chính vì thế, ông Hỏi vẫn ngày ngày miệt mài bên bàn làm việc để sáng tạo những mẫu vẽ mới.
Các mẫu vẽ để làm nên tác phẩm khảm trai có thể là thiên nhiên, cỏ cây, hoa lá, cũng có thể là mô phỏng theo một tích truyện dân gian như Tấm Cám, hay những tình huống của đời sống hiện đại, đáp ứng mọi nhu cầu của người tiêu dùng.
Cái người vẽ mẫu trong làng nghề phải có những hiểu biết, trước hết là phải hiểu biết về sự tích, phải hiểu biết về hoa lá cỏ cây để thể hiện lên cái bản vẽ của mình.
Làm sao cho nó sinh động, đưa cái hồn mình vào cái bức vẽ đấy để thể hiện được, làm sao cho cái bức vẽ đấy được sinh động, đáp ứng cho khách hàng.
Thuộc thế hệ con cháu của các cụ tổ nghề khảm, ông Hỏi luôn mang trong mình niềm tự hào khi tác phẩm của ông được đặt tại chính giữa nơi đền thờ của cụ tổ nghề.
Ghi nhớ công ơn của cụ tổ, ông Hỏi luôn đau đáu việc truyền nghề cho con cháu và lớp thợ trẻ để họ tiếp nối việc giữ gìn nghề truyền thống của cha ông.
Việc truyền nghề cho thế hệ sau cần ở người dạy cái tài và cái tâm, không những tâm huyết, truyền hết những kỹ thuật khó, những tinh hoa mà ông đã vun đúc bao năm mới có được, mà ông còn cầm tay chỉ việc cho các bạn trẻ.
Hiểu được xu hướng sống của thanh niên ngày nay là thích những công việc nhanh có sản phẩm.
Ông kiên nhẫn giảng giải, kiên nhẫn truyền lửa đam mê cho các thợ trẻ để họ yêu lấy nghề truyền thống của quê hương và quyết tâm phát triển nghề gia bảo.
Từ khi các cháu còn nhỏ, chúng tôi đã có hướng cho các cháu là học nghề, trong khi đó song song đi học với văn hóa.
Nếu sau này mà nguyện vọng của các cháu mà học văn hóa mà thành công thì các cháu có thể đi làm.
Nhưng các cháu không đạt được về cái mục đích học văn hóa, các cháu trở về bắt tay vào làm nghề nó nhanh chóng hơn và nó có được cái kỹ thuật hơn là các cháu ở các nơi khác.
Sự say mê với nghề khảm ở thế hệ trước cứ thổi hồn vào những lớp trẻ thế hệ sau.
Từ những năm tháng tuổi thơ, những mảnh chai vỏ ốc lấp lánh, những tiếng đục, đẽo, những tiếng mài khảm đã trở nên thân thuộc với những cô bé, cậu bé sinh ra từ làng Chuôn Ngọ.
Anh Vũ Văn Oanh là một trong những người đã gắn bó với cái nghề cha truyền con nối này từ thuở nhỏ.
Với lòng yêu nghề và đôi bàn tay khéo léo, anh đã sớm trở thành thợ giỏi.
Và là một trong những bàn tay vàng của làng nghề. Các tác phẩm của anh luôn đạt được độ tinh xảo, có tính thẩm mỹ cao. Trong đó.
anh vũ văn oanh là một trong những người đã gắn bó với cái nghề tra truyền con núi này từ thủ nhỏ
với lòng yêu nghề và đôi bàn tay khéo léo anh đã sớm trở thành thợ giỏi
Chính vì vậy, người thợ phải phân bố, sắp xếp các chi tiết sao cho bức tranh có bố cục hợp lý, hài hòa về màu sắc. Mình phải chia cái khoảng cách của tấm tranh làm sao cái không gian và coi như là và thời gian, không gian làm sao coi như là nhìn nó phải có chiều sâu, vị trí nào đặt vào vị trí điểm A, điểm B nó phải rõ ràng. Thì nếu mà anh đặt sai vị trí thì nó vẫn là một tấm tranh rất là đẹp nhưng mà không biết cách bố trí thì nó không nên, tấm tranh nó không hoàn hảo rồi. Nên là phải coi như là chia tỷ lệ, chia coi như là khoảng cách.
Theo đường diềm của những họa tiết đã đấu, thợ đục sẽ dùng mũi đinh sắt để vạch sâu xuống tấm gỗ nền.
Sau đó, người thợ tách những họa tiết đã đấu, sắp xếp theo thứ tự và tiếp tục dùng lưỡi đục để khắc sâu xuống nền đục bằng chiều dày của vỏ chai.
Sau khi đục, người thợ sẽ dùng keo hoặc sơn để gắn cố định các họa tiết chai đã tháo, đem hong khô sau vài ngày và khâu cuối cùng là hoàn thiện sản phẩm.
Bên cạnh những công đoạn đòi hỏi kỹ thuật cao, những người thợ phải khắc tỉa chi tiết, mài khảm và đánh màu bằng vecni để sản phẩm được hoàn thiện.
Công đoạn đánh vecni cho sản phẩm phụ thuộc nhiều vào yếu tố thời tiết, bởi càng ở nắng thì vecni càng bóng và bền màu, không bị xỉn.
Cái khâu tỉa thì là cái khâu mà cũng là khâu hoàn thiện sản phẩm, mà nó là khắc lên những cái nét mà để cho tạo ra những cái đường nét nó tinh xảo hơn.
Ví dụ như là khắc như cái cánh hoa hoặc là những cái gọi là cái lá, cái tỉa những cái sống lá hoặc là những cái con chim của cái mắt con chim cho nó gọi là sống động, cảnh sống động lên.
Cái khâu đánh véc ni tôi vừa làm ấy thì là cái khâu đấy là khâu cuối cùng của cái nghề khảm này.
Đánh khâu vecni này thì nó cũng đòi hỏi là thời tiết là quan trọng nhất.
Ví dụ như là thời tiết mà nắng ấm thì tôi đánh hoàn thiện sản phẩm rất nhanh mà nó sẽ không bị hỏng.
Có thể là nhiều khi thời tiết nó xấu ấy, thì là tôi đánh thì nó sẽ lâu mà nó đánh đi đánh lại mãi không được, sản phẩm nó không được, độ bóng nó không đạt được ấy.
Trải qua rất nhiều công đoạn đòi hỏi sự dày công và tỉ mỉ như vậy.
Ngày nay, những công cụ, dụng cụ đã dần được cải tiến, giúp cho những người.
Thợ có thể làm việc thuận lợi hơn, năng suất lao động cao hơn.
Ngày xưa các cụ nhà tôi là soi những cái bản vẽ lên cái đèn dầu.
Để mà vẽ thì cái điểm từ tì là không có.
Nhưng ngày nay các em và các cháu đã dùng ánh sáng điện đặt bên dưới của một tấm kính và đặt các kiểu mẫu lên trên.
Thế còn về những cái dụng cụ sản xuất thì trước đây những cái dụng cụ người ta làm nó những cái mà chúng tôi gọi là lưỡi cưa.
Nó rất là dày, khi muốn làm được thì nó phải chà đi nhiều.
Nhưng bây giờ các em các cháu đã có dùng những cái thép cán ra những cái lưỡi cưa mỏng như ý mình.
Để mà đặt vào một cái là có thể làm nên thành những lưỡi cưa để đưa vào cưa lắt léo những cái đường cưa trong các cái sản phẩm của chúng tôi thì nó nhanh chóng hơn.
Bên cạnh những hộ gia đình sản xuất nhỏ lẻ, làng Chun Ngọ.
Này đã có nhiều cơ sở sản xuất lớn.
Với thu nhập một năm lên tới cả trăm triệu, tạo công ăn việc làm không chỉ cho những người thợ trong làng mà còn cho những người thợ khắp các vùng lân cận.
Với thu nhập cao hơn nhiều so với làm nông, nghề khảm trai đã mang lại cuộc sống ổn định cho người dân nơi đây.
Chính vì lẽ đó mà việc truyền nghề để giữ nghề, nâng cao tay nghề của những người thợ cũng được quan tâm đặc biệt.
Làm sao để lớp trẻ có thể vừa kế tục được nghề truyền thống, vừa mang được kỹ thuật hiện đại, tư duy sáng tạo vào trong những tác phẩm.
Với ước mơ đem sản phẩm của làng nghề vươn xa, xuất khẩu đi nhiều nước trên thế giới.
Từ xưa đến nay, cái truyền nghề là truyền theo cái sự nhìn thấy của các thế hệ, của các con cháu từ thuở bé.
Thí dụ các cháu 5, 6 tuổi, cháu đi học hoặc đi chơi về nhìn thấy ông bà bố mẹ làm.
Thì các cháu đã có những cái tư duy, tức là suy nghĩ.

Hàng năm thì đối với xã Chuyên Mỹ là có điểm của hợp tác xã tiểu thủ công nghiệp Ngọ Hạ.
Đã tổ chức về cái mở lớp dạy nghề và nâng cao cái tay nghề cho từ 5 đến 6 lớp và khoảng độ 300 lượt người tham gia.
Trải qua nhiều thế kỷ, theo sự phát triển thăng trầm của lịch sử dân tộc.
Trai có những lúc tưởng như đã mai một.
Nhưng với lòng yêu nghề, yêu quê hương tha thiết, đôi bàn tay chai sạn của những người thợ nơi đây.
Sẽ tạo ra nhiều những tác phẩm độc đáo, góp phần gìn giữ làng nghề trường tồn theo thời gian.